Ngày 8 tháng 1, phiên xử hai bị cáo nguyên là Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Và đồng phạm về các tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Và vi phạm các quy định về quản lý đất đai tiếp tục với phần tranh luận.
Bị cáo và các luật sư bào chữa tham gia trình bày nhiều luận cứ.
Nhằm giảm nhẹ hành vi vi phạm cho các bị cáo.
Tại phiên tòa, các luật sư khi tranh luận đều cho rằng.
Việc Viện Kiểm sát áp dụng Nghị định 61 của Chính phủ để buộc tội các bị cáo là không đúng.
Bởi đối tượng điều chỉnh của nghị định này là bán nhà ở thuộc sở hữu nhà nước cho người đang thuê.
Như vậy chỉ áp dụng với người mua bán nhà ở.
Trong khi ở đây, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã bán cho những công ty đang thuê, không phải là nhà ở.
Tự bào chữa tại phiên tòa, bị cáo Phan Xuân Ít, nguyên Phó Chánh Văn phòng Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng cho rằng.
Bị cáo không tham mưu cho lãnh đạo thành phố ra chủ trương, quyết định như cáo trạng nêu.
Mà bị cáo chỉ thực hiện theo nhiệm vụ được phân công.
Về hành vi của bị cáo Phan Xuân Ít, cáo trạng của Viện Kiểm sát xác định.
Bị cáo có nhiệm vụ trực tiếp tham mưu cho lãnh đạo thành phố Đà Nẵng chỉ đạo và xử lý những vấn đề trong quản lý nhà nước.
Có liên quan đến công tác quản lý đô thị, tài nguyên môi trường, quản lý quy hoạch đất đai.
Theo dõi việc quản lý và bán nhà cho người đang thuê theo Nghị định số 61.
Tham mưu đề xuất việc miễn giảm tiền sử dụng đất, chuyển quyền sử dụng đất.